Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, không khí lạnh mạnh ở phía Bắc vẫn tiếp tục tăng cường xuống nước ta.
Vì thế nhiệt độ ở Bắc Bộ tiếp tục thấp.
Dự báo mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay và sáng ngày mai tại thủ đô Hà Nội cũng như các khu vực khác.
Ở đồng bằng và Trung du Bắc Bộ sẽ hạ xuống ngưỡng là 7 cho đến 10 độ, vùng núi nhiệt độ chỉ từ 3 cho đến 6 độ.
Thậm chí một số nơi ở núi cao như Mẫu Sơn của Lạng Sơn, Trùng Khánh của Cao Bằng.
Hay là trên đỉnh Phan Xipang, nhiệt độ còn có thể xuống dưới 0 độ.
Nên nguy cơ cao đêm nay và sáng sớm mai ở các tỉnh vùng núi cao có khả năng xảy ra mưa tuyết và băng giá.
Sang ngày mai khi đã nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa sẽ giảm hơn, trời chuyển khô giáo.
Tuy nhiên trời vẫn nhiều mây, nhiệt độ cao nhất ban ngày sẽ giao động từ 10 cho đến 13 độ.
Với mức nhiệt này thì ngày mai cả Bắc Bộ sẽ ở ngưỡng rét hại trên diện rộng.
Trong đêm nay và ngày mai, gió đông bắc ở miền Trung tiếp tục mạnh thêm.
Và rồn sâu hơn xuống phía nam, khiến cho vùng mưa và rét cũng mở rộng hơn.
Dự báo vùng mưa sẽ là từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi, cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Nhiệt độ các tỉnh miền Trung tiếp tục giảm.
Khu vực Thanh Hòa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ là từ 12 cho đến 15 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ngày mai là từ 16 đến 18 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ ngày mai trong khoảng từ 20 cho đến 24 độ.
Khu vực Nam Trung Bộ trong đêm nay và ngày mai chỉ chịu ảnh hưởng yếu của không khí lạnh.
Nên trời nhiều mây hơn, nắng gián đoạn.
Nhiệt độ ngày mai giảm nhẹ và phổ biến từ 25 đến 29 độ.
Khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai vẫn có thời tiết khá ổn định.
Có chăng chỉ có mưa rào nhẹ ở một vài nơi vào ban đêm, còn ban ngày thì trời vẫn có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên phổ biến mức nhiệt là 28 ba mươi một độ.
Và Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 30 đến 33 độ.
Trên biển, ở vịnh Bắc Bộ, vùng biển từ Quảng Trị đến Khánh Hòa.
Và vùng biển phía đông của khu vực Nam Biển Đông, vùng biển phía đông huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 5 mét, biển động.
Khu vực Bắc Biển Đông và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7.
Giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.